nhà báo nguyễn thị liên ban thể sự đài truyền hình việt nam cũng nhận được tin nhắn tương tự
và trong chiều ngày hôm qua công an thành phố hà nội đã làm việc với người có liên quan để xem xét và điều tra làm rõ
Tình trạng bảo kê tại chợ Long Biên, Hà Nội. Nhà báo Nguyễn Thị Liên, Ban Thời sự Đài Truyền hình Việt Nam cũng nhận được tin nhắn tương tự. Và trong chiều ngày hôm qua, Công an thành phố Hà Nội đã làm việc với người có liên quan để xem xét và điều tra làm rõ. Tiếp tục thông tin về vụ nổ súng nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn phường Đoàn Kết, thị xã Ia Unpa, tỉnh Gia Lai vào sáng qua mùng 3 tháng 12, là một người tử vong, một người trong tình trạng nguy kịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã giao cho cơ quan chức năng điều tra nguyên nhân vụ nổ súng đã khiến cho hai người thương vong.
Đồng thời làm rõ việc quản lý sử dụng vũ khí tại Ban Chỉ huy quân sự phường Đoàn Kết để xử lý theo đúng quy định.
Nhân dân tỉnh chỉ đạo công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh chỉ đạo các lực lượng chức năng phối hợp với Ủy ban nhân dân thị xã Iaunpa khẩn trương điều tra, khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, xác định rõ nguyên nhân vụ việc.
Làm rõ trách nhiệm quản lý sử dụng vũ khí tại Ban Chỉ huy quân sự phường Đoàn Kết để xử lý theo quy định.
Trước đó vào sáng ngày 3 tháng 12.
Tại trụ sở Ủy ban Nhân dân phường Đoàn Kết, Bùi Chí Hiếu, Phó Chỉ huy Ban Chỉ huy Quân sự phường Đoàn Kết đã sử dụng súng CKC khống chế chị Kapang Hờ Ven để đưa vào hội trường của phường.
Sau đó đối tượng đã bắn chết con tin và tự sát nhưng không thành.
Hiện nghi phạm đã được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai.
Theo Cảng vụ Hàng không miền Bắc, đơn vị sẽ xử phạt vi phạm hành chính đối với nhân viên an ninh soi chiếu và an ninh kiểm soát tại sân bay Thọ Xuân.
Trong vụ việc nữ nhân viên Vietjet Air bị hành hung vào ngày 29 tháng 11 vừa qua.
Theo Cảng vụ Hàng không miền Bắc, sau khi tiến hành bình giảng vào cuối tuần trước, các bên đã đi tới kết luận.
Lực lượng an ninh cơ động sân bay Thọ Xuân đã phản ứng kịp thời để ngăn chặn ba đối tượng gây rối và có hành vi đuổi đánh nhân viên hàng không Lê Thị Giang khi bị nữ nhân viên này từ chối không chụp ảnh chung.
Tuy nhiên, lực lượng an ninh kiểm soát và an ninh soi chiếu lại chưa thực hiện đúng chức trách.
Được giao. Do đó, cơ quan hữu quan thực hiện xử phạt nghiêm các nhân viên thờ ơ với vụ việc này.
Với hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức bán số đề, đối tượng Trương Thị Cúc sinh năm 1972, trú tại ấp Nhân Lộc 1, thị trấn Phong Điền, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đã bị công an huyện Phong Điền tạm giữ hình sự.
Vào lúc 17 h 40 phút ngày 2 tháng 12, đội cảnh sát hình sự công an huyện Phong Điền tổ chức bắt quả.
Tang điểm đánh bạc dưới hình thức số đề tại căn nhà theo địa chỉ do Trương Thị Cúc làm chủ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều vật chứng có liên quan như hai điện thoại di động, máy tính, hơn 7 triệu 700 nghìn đồng tiền mặt, 7 tờ phơi đề với tổng số tiền phơi hơn 65 triệu đồng.
Bước đầu Cúc khai nhận tổ chức mua bán số đề từ năm hai nghìn.

Những diễn biến mới nhất về tình hình an ninh trật tự sẽ được phóng viên chúng tôi tiếp tục cập nhật và gửi tới quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ thì mời quý vị tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.